Ngày 17 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy C47, Bộ Công an phối hợp Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy PC47.
Công an tp Hồ Chí Minh triệt phá một đường dây sản xuất, phân phối trái phép chất ma túy do Philip, 27 tuổi, quốc tịch Pháp cầm đầu.
Philip đã cùng đồng bọn là Vũ An, 28 tuổi, dùng bột đá để pha chế, sản xuất hàng ngàn viên ma túy.
Số ma túy này được bán cho con nghiện và các tụ điểm ăn chơi trên địa bàn thành phố với giá 200.000 đồng một viên.
Qua khám xét nơi ở của hai nghi can này, công an đã thu giữ 85.000 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan đến việc sản xuất ma túy.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra mở rộng để điều tra vụ án.